Đẹp mắt và uy nghi. Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố, đúng 5 giờ sáng mỗi ngày, chỉ sau hai hồi còi của chỉ huy, 500 cán bộ chiến sĩ chia thành 4 khối đã nhanh chóng tập trung cơ động ra thao trường.
Các chiến sĩ bắt đầu luyện tập bằng việc chạy 5 vòng quanh thao trường và thực hiện các bài khởi động.
Nhiều buổi tập luyện, mặc dù thời tiết nắng nóng, oi bức, khó chịu, nhiều ngày trời mưa, nhưng mà với tinh thần học tập, huấn luyện, khắc phục mọi khó khăn về thời tiết để làm tốt nhiệm vụ mà cấp trên giao cho.
Trong lễ kỷ niệm, Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố được giao nhiệm vụ tham gia khối đồng diễn võ thuật, bài quyền dây lưng, dao găm, tay không.
Để thực hiện các động tác khó với tốc độ nhanh, mạnh, đòi hỏi các chiến sĩ phải khổ luyện trong nhiều ngày với cường độ cao.
Trước khi tuyển chọn thì chúng tôi cũng đi các đơn vị, chúng tôi tuyển chọn con người về chiều cao, cân nặng và sức khỏe.
Và chúng tôi tập trung về.
Để tập luyện. Thì yêu cầu quan trọng nhất là nội dung thể lực và kỹ thuật.
Và đặc biệt là để đảm bảo thực hiện được ba bài quyền thì yêu cầu nội dung thể lực đặc biệt cao.
Để có được nội dung thể lực cao và thực hiện được nội dung trong ba bài quyền thì yêu cầu tất cả cán bộ chiến sĩ tham gia tập luyện hàng ngày.
Luôn phải cố gắng hết sức để thực hiện.

Thì yêu cầu thứ nhất là phải sóng hàng, thứ hai là phải đồng đều đẹp và thống nhất, 500 như một.
Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1 là đơn vị tham gia phần biểu diễn võ thuật khí công.
Phần trình diễn thể hiện khả năng phi thường của người chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Mỗi động tác đều đòi hỏi sự chính xác tuyệt đối, không được để xảy ra sai sót dù chỉ nhỏ nhất.
Điều này đòi hỏi các chiến sĩ phải khổ luyện một cách nghiêm túc, kỷ luật.
điều này đòi hỏi các chiến sĩ phải khổ luyện một cách nghiêm túc kỳ luật
Thì là thể lực của chúng tôi sẽ yếu hơn so với những chiến sĩ nam.
Thì chúng tôi cần phải tập luyện với cường độ cao hơn và cần những độ chính xác cao hơn.
Để bảo vệ cho bản thân tôi cũng như là đồng đội để hoàn thành tốt cái bài khí công của chúng tôi ạ.
Nỗ lực, quyết tâm là tinh thần chung của tất cả hơn 5.000 cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Sẽ tham gia trong lễ kỷ niệm ngày truyền thống.
Quyết tâm gửi tới người xem phần biểu diễn tốt nhất, trang trọng.
Đẹp mắt nhất.
Mong chờ vào cái buổi kỷ niệm thì các lực lượng cũng như là bản thân sẽ cố gắng hết sức.
Thể hiện một cái sức mạnh của lực lượng cảnh sát cơ động là lực lượng nòng cốt.
Trong việc bảo vệ, bảo đảm an ninh quốc gia cũng như trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cái hạnh phúc bình yên của nhân dân.
Tôi vừa vui, vừa phấn khởi, vừa tự hào khi được đóng góp một chút sức nhỏ bé của mình.
Vào ngày lễ trang trọng của lực.
Lượng cảnh sát cơ động, chúng tôi cũng đã cố gắng hết sức mình.
Tập luyện không ngừng nghỉ để phục vụ cho ngày lễ trọng đại đấy.
Lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống Cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân sẽ diễn ra vào 8 giờ sáng ngày mai, 14 tháng 4.
Tại khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Chương trình sẽ được tường thuật trực tiếp trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân.

bây giờ đấy thì anh em sẽ làm việc với chị để xác minh

Phương đánh giá rất cao. Nãy con nghe câu chuyện là bà có con gái xuất cảnh trái phép xong bị chỗ Cao Bằng xử lý. Chỗ Cao Bằng người ta bắt bây giờ là Năm ngoái bạn khổ lắm. Thế nó cứ một mực cố tình thì chồng bảo là hết chồng mới bảo là như thế đấy. Con xin phép con trả lời cho bà này. Cái việc mà xác minh người nước ngoài mà bị phía Trung Quốc họ giữ đấy, và đấy thì anh em sẽ làm việc với chị để xác minh xem có hay không, thì là cái việc mà người ta ở cửa khẩu chị ấy sẽ phải đảm bảo cho cái việc mà xử lý vi phạm hành chính đấy. Ôi giời, bây giờ đúng là tuyệt vời đấy, tốt quá tốt rồi.
Công an bây giờ liềm lở này, bảo chỉ dẫn người dân này.
Cái nào không biết này các chú bảo này.
Thế tôi không biết, tôi mới bảo đi ra đi lấy cái giấy, thế chú công an.
Bảo thế cô về lấy cái giấy kia xuống đây.
Lấy cái giấy để ở công an người ta gửi xuống đây thì cháu mới làm cho cô.
Thế là xuống chú công an làm cho xong rồi tôi về đây.
Tốt quá rồi, cảm ơn các chú công an, cảm ơn. Như Bác Hồ nói, đó là dễ trăm lần, thông dân.
như bác hồn nói tớ là dễ trăm lần

Mà công tác tốt. Tôi rất là mong muốn là toàn thể bà con nhân dân trên địa bàn có cuộc sống là bình yên.

hình ảnh của công an xã kiên thành đối với bà con và được bà con ghi nhận
đó là những nụ cười những bẩn cấy bắt tay khi mà

chú anh phương đây thì thực sự là sống với dân chưa mất lòng của ai bao giờ
nếu mà anh phương mà bia chuyển đi thì dân kiên thành nhớ lắm
Một gói nước vui. Tiếp tục điều tra.

đồng chí sẽ dịch ra tiếng sáng dìu của nó như thế nào
nụ nữ tiếng sáng dìu ấy thì là ảo thọ và nẹ

Của gia đình nạn nhân. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp mặt truyền thống chào mừng kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát bảo vệ, cảnh sát cơ động.
Tại buổi họp mặt, các đồng chí là nguyên lãnh đạo, nguyên cán bộ chiến sĩ cảnh sát bảo vệ, cảnh sát cơ động.
Thành phố Hồ Chí Minh qua các thời kỳ đã cùng ôn lại những thành tích xuất sắc, những chiến công vẻ vang.
Và tôn vinh những giá trị truyền thống trong hành trình 50 năm đóng góp cho công tác giữ gìn an ninh trật tự thành phố.
Buổi họp mặt là dịp để các chiến sĩ trẻ và thế hệ đương thời bày tỏ lòng tri ân những hy sinh cống hiến của các thế hệ đi trước.
Tiếp tục hôn đúc tinh thần xung kích không ngại khó khăn gian khổ, chiến đấu quên mình vì bình yên của nhân dân thành phố.
Dịp này, Công an tp Hcm cũng đã tuyên dương 3 tập thể và 12 cá nhân.
Đạt thành tích xuất sắc trong đợt thi đua cao điểm lập thành tích chào mừng kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát bảo vệ, cảnh sát cơ động.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tổ chức lớp tập huấn công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em.
Dự và phát biểu tại hội nghị có Thiếu tướng Trần Văn Thiện, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Thiếu tướng Ngô Hoài Thu, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phó trưởng ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân.
Trưởng ban Phụ nữ Công an Nhân dân.
Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tổ chức lớp tập huấn công tác bình đẳng giới vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em.
Dự và phát biểu tại hội nghị có Thiếu tướng Trần Văn Thiện, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Thiếu tướng Ngô Hoài Thu, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phó trưởng ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân.
Trưởng ban Phụ nữ Công an Nhân dân.
Lớp tập huấn được tổ chức nhằm bồi dưỡng, cập nhật và nâng cao kiến thức, kỹ năng về nghiệp vụ công tác bình đẳng giới.
Vì sự tiến bộ của phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em cho đội ngũ cán bộ làm công tác này trong công an nhân dân.
Trong thời gian qua, công tác này luôn được quan tâm, phát huy hiệu quả.
Thông qua hoạt động tuyên truyền, phổ biến các chủ trương, chính sách, pháp luật liên quan.
Góp phần nâng cao nhận thức cho lãnh đạo và cán bộ cảnh sát về bình đẳng giới.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực nữ ở các đơn vị, địa phương.
Phát biểu tại lớp tập huấn, Thiếu tướng Trần Văn Thiện, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, yêu cầu các học viên nêu cao tinh thần học tập.
Chấp hành nghiêm nội quy, chương trình tập huấn, tiếp thu những kiến thức nghiệp vụ công tác bình đẳng giới.
Để vận dụng vào thực tiễn công tác tại mỗi đơn vị, góp phần nâng cao chất lượng công tác bình đẳng giới.
Vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em trong công an nhân dân nói riêng, trong toàn xã hội nói chung.
Với định hướng y tế Thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm chăm sóc sức khỏe của khu vực ASEAN.
Theo tinh thần chỉ đạo của nghị quyết số 31 của Bộ Chính trị, nhiều kỹ thuật y tế chuyên sâu.
Ở những chuyên khoa đã được các bệnh viện của thành phố Hồ Chí Minh thực hiện thành công.
Từng bước khẳng định được vị thế của ngành y tế tp hcm, không chỉ trong nước mà còn mang tầm khu vực Đông Nam Á.
Bác sĩ dùng kim đi xuyên từ thành bụng và tử cung của thai phụ.
Kim tiếp tục xuyên vào thai nhi đến buồng tim, tìm đúng vị trí để thông van tim.
Ca can thiệp tim mạch bào thai đầu tiên ở Việt Nam thành công sau 40 phút.
Thành công ấn tượng trên được đánh dấu vào ngày 4 tháng 1 năm 2024.
Với các ekip của Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Từ Dũ tp hcm.
Đây cũng là ca can thiệp bào thai chữa dị tật bẩm sinh đầu tiên ở khu vực Đông Nam Á.
Đây chỉ là một trong những kỹ thuật chuyên sâu mà đội ngũ y bác sĩ tp hcm.
Đã phối hợp thực hiện thành công từ mô hình sản nhi.
Rất là mong muốn là sẽ triển khai tiếp những cái kỹ thuật cao, những cái kỹ thuật mà lần đầu tiên ở Việt Nam.
Để cứu sống thêm được nhiều.
Những cái đứa trẻ mắc những cái bệnh mà gần như trước đây.
Cái cơ hội cứu sống là không có luôn, là bằng không á.
Và để trả lại cái đứa trẻ phát triển về cộng đồng, về xã hội.
Như phát triển được như là một cái đứa trẻ bình thường.
Trước đó vào tháng 11 năm 2023.
Lần đầu tiên một bệnh viện ở Việt Nam là bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã pha chế thành công hai loại thuốc phóng xạ mới.
Dùng trong chụp PET CT để điều trị ung thư tuyến tiền liệt.
và điều trị u thần kinh nội tiết.
Giúp bệnh nhân không phải ra nước ngoài điều trị như trước đây.
Được biết, không phải quốc gia nào cũng có thể sản xuất được hai loại thuốc này.
Sự thành công này mở ra hướng phát triển mới cho ngành ung thư tại Việt Nam.
Chúng tôi sẽ phát triển đồng bộ 4 lĩnh vực.
Lĩnh vực thứ nhất là lĩnh vực nâng cao năng lực y tế dự phòng.
Lĩnh vực thứ hai đó là củng cố y tế cơ sở.
Và triển khai hiệu quả các hoạt động y tế cộng đồng.
Lĩnh vực thứ ba đó là tiếp tục phát triển.
Và theo hướng phát triển chuyên nghiệp các hoạt động cấp cứu.
Bệnh viện. Và lĩnh vực thứ tư đó là phát triển y tế chuyên sâu.
Trong năm 2023 thì ngành y tế đã được lãnh đạo thành phố cho phép.
Một hội nghị để đánh giá cũng như là định hướng phát triển y tế chuyên sâu.
Và trên cơ sở đó chúng tôi đã xác định được 7 + 2 giải pháp.
Để triển khai y tế chuyên sâu theo đúng định hướng của Nghị quyết 31 Bộ Chính trị.
Định hướng sự phát triển của thành phố, trong đó có định hướng y tế.
Để thực hiện điều đó, ngành y tế các bệnh viện tại tp hcm.
Thời gian qua đã phải luôn nghiên cứu.
Đổi mới, cập nhật kiến thức y khoa cũng như đầu tư trang thiết bị hiện đại.
Từ đó mang đến phương pháp điều trị chuẩn xác, hiệu quả và kịp thời cho người bệnh.
Đây cũng chính là cơ sở quan trọng để Việt Nam định hướng đến năm 2050.
Hình thành một số cơ sở y tế hiện đại ngang tầm quốc tế.
Với mục tiêu cùng cộng đồng ngư dân cả nước quyết tâm gỡ thẻ vàng.
Của Ủy ban châu Âu về phòng chống khai thác hải sản.
Bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định IUU.
Công an xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng và chính quyền địa phương.
Tăng cường bám cơ sở, đẩy mạnh tuyên truyền để người dân chấp hành các quy định.
Chống khai thác IUU ngày một tốt hơn.
Ngay từ đầu năm và trong các cuộc họp giao ban hàng tuần.
Cấp ủy, chỉ huy công an xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Luôn phổ biến, quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Về chỉ đạo của Công an tỉnh, Công an huyện trong thực hiện nghị quyết số.
12 ngày 10 tháng 10 năm 2018 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Về thực hiện các giải pháp ngăn chặn, chấm dứt tàu cá và ngư dân vi phạm.
Vùng biển nước ngoài khai thác hải sản bất hợp pháp.
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban xã là cùng phối hợp với lực lượng.
Quân sự biên phòng cùng với ban ngành đoàn thể trên địa bàn xã.
Đã tập trung các giải pháp đó là.
Thứ nhất là chúng tôi tuyên truyền bằng nhiều hình thức, pano áp phích và trực tiếp lên các tàu ghe.
Và trực tiếp tới các chủ ghe và các đối tượng là chủ ghe tài công.
Và cả cả bạn ghe để chúng tuyên truyền, kết hợp công tác tuyên truyền.
Chúng tôi cho làm cam kết là không đánh bắt xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Để làm sao có đảm bảo cái nghị quyết cũng như cái EU người ta đưa ra.
Để nhanh chóng tháo gỡ thẻ vàng.
Thực hiện hiệu quả quy chế phối hợp.
Giữa các lực lượng.
Xã Phước Tỉnh phối hợp cùng lực lượng bộ đội biên phòng.
Điều tra, xác minh, xử lý triệt để các trường hợp tàu cá vi phạm.
Qua giám sát hành trình, tiếp tay, vận chuyển thiết bị giám sát hành trình.
Của tàu cá khác, tàu cá không thực hiện sang tên, đổi chủ theo quy định.
Các đơn vị cung cấp thiết bị giám sát hành trình tàu cá.
Không tuân thủ các quy định về lắp đặt, cung cấp các dịch vụ bảo hành.
Sửa chữa thiết bị VMS hư hỏng cho người dân, kịp thời khắc phục tồn tại.
Hạn chế trong công tác quản lý đội tàu, đặc biệt là giải pháp quản lý.
Đối với nhóm tàu 30, không đăng ký, không đăng kiểm, không có giấy phép.
Chúng tôi cũng đã tập trung công tác tuyên truyền cho là người dân.
Ở trên địa bàn về các cái biện pháp trong là cái việc tổ chức thực hiện.
Khai thác đánh bắt hải sản không có vi phạm lãnh hải nước ngoài.
Rồi là các vấn đề khác như là sử dụng thiết bị giám sát hành trình.
Rồi nhật ký khai thác, vân vân.
Từ đó đến nay thì cái nhận thức của bà con nhân dân thì của ngư dân.
Cũng nâng lên rất là cao.
Và kết quả thì trong năm 2023 đến thời điểm này.
Ở địa phương xã Tỉnh thì không có cái phương tiện nào là xâm phạm.
Ở vùng biển nước ngoài bị nước ngoài bắt giữ.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng vẫn tiếp tục thực hiện mạnh hơn.
Các giải pháp để là làm sao cho cái tư tưởng.
Ý thức của người dân được nâng cao và chấp hành tất cả các chủ trương.
Của nhà nước, của chính phủ để đảm bảo là khai thác.
Trong cái điều kiện pháp luật cho phép.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có 4.578 tàu cá đã đăng ký hoạt động.
Trong đó 2.745 tàu hoạt động vùng khơi, 642 tàu hoạt động vùng lộng.
Và 1.191 tàu hoạt động ven bờ.
toàn tỉnh có hai sáu trăm năm mươi tàu hoạt động vùng lộng và một một trăm chín mươi một tàu hoạt động ven bờ
Tàu cá gắn thiết bị giám sát hành trình, chiếm tỷ lệ 96.
Còn 90 tàu cá chưa gắn thiết bị giám sát hành trình.
Đây là những tàu chủ yếu nằm bờ, mất tích, bán ngoài tỉnh.
Những hành vi vi phạm pháp luật, thí dụ như đi đánh bắt xa bờ qua nước bạn.
Dùng mấy cái nhiên liệu vật cấm như chất nổ, chất đồ.
Còn ở đây đánh nghề lưới động tụi em là cái nghề lưới không mà.
Không có gì mà thiệt hại cho vùng biển Việt Nam.
Trong quá trình đi đánh bắt hải sản, nghề lưới đỏng của tụi em là.
Cũng cỡ chục ngày, nửa tháng rồi mới vô.
Chứ không có vi phạm qua nước bạn.
Để tiếp tục giữ vững mục tiêu ngăn chặn, chấm dứt tình trạng tàu cá và ngư dân.
Trong tỉnh vi phạm vùng biển nước ngoài và các hành vi vi phạm khai thác IUU.
Góp phần cùng cả nước tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC.
Tiến tới xây dựng nghề cá có trách nhiệm.
Bền vững. Các cơ quan, lực lượng chức năng liên quan.
Phải có sự phối hợp chặt chẽ để kiểm soát thực hiện IUU.
Hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển, bảo vệ vùng biển của Tổ quốc.
Không quản nắng mưa, nguy hiểm.
Những người chiến sĩ cảnh sát bảo vệ mục tiêu.
Thuộc phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Thuận.
Từng giờ từng phút canh gác, đảm bảo an toàn cho các mục tiêu trên địa bàn của tỉnh.
không chỉ thế những người chiến sĩ cảnh sát bảo vệ mục tiêu

Lao vào hiểm nguy để hỗ trợ người dân với phương châm.
Khi dân cần, dân khó, có công an.
Câu chuyện về chiến sĩ trẻ cứu người bị đuối nước dưới đây.
Là một minh chứng để lại hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Ngày 1 tháng 2 năm 2024, tại khu vực sông Cà Ti, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Tôi vừa xong ca trực thì có tín hiệu từ bộ đàm báo vào.
Là phía trước có người tập trung.
Và dưới sông là có một nạn nhân đang bị đuối nước.
Thì tôi không suy nghĩ gì thêm, liền chạy ra.
Lúc ra tới chỗ nạn nhân bị đuối nước.
Thì tôi nhanh chóng phóng xuống sông, bơi ra chỗ nạn nhân.
Vì lúc đó nước chảy xiết, nạn nhân thì chìm nhấn tôi xuống.
Lúc đó có một chiếc xuồng chạy từ hướng ra biển.
Tôi vẫy tay kêu.
Ra tín hiệu để chiếc xuồng vào hỗ trợ đưa nạn nhân lên.
Sau khi bơi ra cứu người đuối nước và đưa nạn nhân lên bờ.
Người đàn ông gặp nạn đã kịp thời được sơ cứu tại chỗ.
Sau đó được người dân đưa đến bệnh viện.
Còn hành động của chiến sĩ Hồ Tài được những người chứng kiến hết mực nể phục, hoan nghênh.
Qua cái hành động cứu người của đồng chí Tài.
Thì tiểu đội là cũng đã khen ngợi, có khen ngợi và biểu dương.
Cũng như là đã quán triệt về toàn thể.
Anh em trong tiểu đội.
Là noi gương đồng chí Hồ Tài.
Để đảm bảo tốt cái bảo vệ an toàn mục tiêu.
Cũng như các tình huống.
Trước tinh thần dũng cảm không ngại hiểm nguy của bản thân.
Sẵn sàng bảo vệ tính mạng cho người gặp nạn của chiến sĩ trẻ Hồ Tài.
Ngày 23 tháng 2.
Tỉnh đoàn Bình Thuận đã trao huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cho hạ sĩ Hồ Tài.
Không quản ngại nắng mưa.
Cán bộ chiến sĩ của tiểu đội bảo vệ mục tiêu bảo tàng Hồ Chí Minh.
Khu di tích Trường Dục Thanh, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Luôn tuần tra 24 trên 24.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như tận tình hướng dẫn người dân và du khách.
Đến thăm nơi Bác Hồ từng dừng chân dạy học.
Trước lúc lên tàu ra đi tìm đường cứu nước.
Với phương châm khi dân cần, khi dân có, có công an.
Cán bộ chiến sĩ bảo vệ mục tiêu bảo tàng Hồ Chí Minh.
Luôn luôn thể hiện cái lễ tiết tác phong.
Đúng điều lệnh Công an nhân dân.
Luôn luôn niềm nở với khách.
Hướng dẫn tận tụy với khách.
Việc đi lại tham quan du lịch.
Đồng thời cũng bảo vệ các đoàn khách là an toàn.
Không để xảy ra mất cắp, cướp giật.
Về an ninh trật tự hay phòng chống cháy nổ.
Hay là để tránh bị sợ kẻ gian móc túi.
Cái phần đó thì tôi rất là an tâm.
Các em học sinh rất là thoải mái, rất là vui.
Vì có các cái chú.
Đồng chí công an túc trực.
Và các cái hướng dẫn nhiệt tình.
Âm thầm lặng lẽ.
Nhưng công việc của các chiến sĩ bảo vệ mục tiêu.
Cũng có những lúc căng thẳng và nhiều thử thách.
Khi phải tập trung quan sát phát hiện.
Và ngăn chặn kịp thời những vấn đề phức tạp.
Đe dọa đến sự an toàn của mục tiêu.
Trong quá trình làm việc thì luôn quán triệt.
Với lại cán bộ chiến sĩ trong tiểu đội.
Là luôn an tâm tư tưởng công tác.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà lãnh đạo giao.
Tuyệt đối là bảo vệ an toàn mục tiêu 24 trên.
Trong quá trình làm việc thì.
Sẽ xảy ra những vấn đề là khó khăn.
Thì trong tiểu đội sẽ phối hợp.
Với lại lực lượng cảnh sát khu vực.
Là thực tập thực hiện tốt.
Các phương án bảo vệ xung quanh mục tiêu.
Trong những năm qua.
Đại đội cảnh sát bảo vệ mục tiêu.
Phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Thuận.
Luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được lãnh đạo đơn vị cơ quan chủ quản ghi nhận.
Những phần thưởng lớn nhất.
Đối với cán bộ chiến sĩ làm công tác bảo vệ mục tiêu.
Đó là lòng tin của quần chúng nhân dân.
Và sự an toàn tuyệt đối về an ninh chính trị.
Tại các mục tiêu trọng yếu trên địa bàn tỉnh.
Các anh đã và đang ngày đêm.
Lặng thầm góp sức mình.
Vì bình yên của xã hội.
Vì sự phát triển của tỉnh nhà và của đất nước.
Quý vị và các bạn vừa xem xong.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Bây giờ đây Hoàng Trí xin mời quý vị.
Sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Những chuyến phà đặc biệt sang Cù Lao Lợi Quan.
Sẻ chia khó khăn với bà con trong những ngày hạn mặn.
Sống trong lòng dân, bám sát cơ sở.
Những chiến sĩ công an xã mang niềm tin đến.
Cho người dân tại các vùng quê nghèo.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự trong nước.
Với hành vi tuyên truyền, tàng trữ thông tin.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
lê quốc hùng sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Chú phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Hùng đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook.
Để livestream có nội dung xuyên tạc.
Đòi đa nguyên đa đảng, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quá trình xác minh.
Cơ quan an ninh đã điều tra làm rõ.
Hùng đã nhiều lần nhận tiền từ một số đối tượng.
Chống phá ở nước ngoài.
Và để cho số đối tượng này thường xuyên tham gia livestream của mình.
Phát ngôn chống phá Đảng, nhà nước.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Mở rộng điều tra vụ án hai cháu bé bị mất tích.
Tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa khởi tố thêm tội danh.
Chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Trước đó, đối tượng đã bị khởi tố bị can.
Về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi.
Với mục đích khiêu dâm.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Vi móc nối với một đối tượng người nước ngoài.
Tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Dùng thủ đoạn để đưa các cháu về nơi Vi ở.
Ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất khiêu dâm.
Để Vi quay phim chụp ảnh.
Rồi gửi cho đối tượng người nước ngoài.
Sau đó đối tượng này sẽ chuyển tiền cho Vi để trả công.
Ngày ba tháng 4, lợi dụng lúc không có người lớn trông coi.
Vi đã tiếp cận dẫn dụ hai bé gái.
Đưa về căn hộ tại quận Bình Thạnh.
Nơi Vi đang sinh sống.
Ép buộc hai cháu thực hiện theo ý đồ của mình.
Ngày 8 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1.
Và các đơn vị có liên quan tiến hành giải cứu hai cháu bé.
Trao trả cho gia đình an toàn.
Đồng thời bắt giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi để đấu tranh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Thành phố Cần Thơ vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Để điều tra hành vi giả danh công an.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuấn không có nghề nghiệp ổn định.
Từng bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng công cụ hỗ trợ trái quy định.
Và tàng trữ sử dụng trái phép trang phục.
Cấp hiệu, phù hiệu, số hiệu.
Dành riêng cho lực lượng công an nhân dân.
Vào tháng 3 năm ngoái.
Tuấn lên mạng xã hội Facebook.
Tìm mua trang phục công an nhân dân.
Cấp hàm trung tá và thẻ ngành công an giả.
Rồi chụp hình đăng lên tài khoản TikTok cá nhân.
Sau đó làm quen qua Zalo.
Lừa gạt hai nạn nhân chuyển khoản cho Tuấn hơn 240 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Tuấn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ được nhiều giấy tờ giả.
Như căn cước công dân, giấy phép lái xe.
Thẻ ngành công an, hai khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Cơ quan điều tra đề nghị.
Ai là nạn nhân của Nguyễn Văn Tuấn.
Đến liên hệ trực tiếp tại công an huyện Vĩnh Thạnh.
Thành phố Cần Thơ.
hoặc qua số điện thoại hai nghìn chín trăm hai mươi ba tám trăm năm mươi tám tám trăm tám mươi tám
Hoặc liên hệ đại úy Hồ Minh Hiếu.

0979 233.
324 để được giải quyết.
Liên quan đến vụ việc người nhà tố Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Tắc trách khiến thai nhi tử vong trong bụng mẹ.
Vụ sức khỏe bà mẹ trẻ em Bộ Y tế.
Vừa có văn bản chỉ đạo.
Sau khi nhận được báo cáo của báo cáo nhanh.
Của Sở Y tế Hà Nội.
Và Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Hà Nội.
Là cơ quan quản lý Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Chỉ đạo phối hợp với bệnh viện và các cơ quan chức năng để giải quyết.
Việc phát sinh nếu có, nhằm đảm bảo an ninh trật tự và an toàn xã hội, tránh làm ảnh hưởng đến cuộc sống của nhân dân trên địa bàn.
Cũng như hoạt động của bệnh viện và ngành y tế.
Đối với Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc, Bộ Y tế đề nghị bệnh viện tiếp tục thực hiện.
Giải quyết sự cố y khoa nêu trên theo đúng quy định của pháp luật hiện hành.
Đồng thời thông báo kết luận của hội đồng chuyên môn tới gia đình sản phụ.
Và các cơ quan truyền thông đại chúng đảm bảo khách quan, minh bạch.
Đảm bảo quyền lợi của người bệnh cũng như hoạt động của bệnh viện và ngành y tế.
Tiếp tục với diễn biến mới nhất liên quan đến vụ việc sập hầm đường sắt Đèo Cả.
Thuộc địa phận xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa vào đầu giờ chiều ngày hôm qua.
Chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh đã huy động khoảng 200 công nhân.
Và nhiều phương tiện để thông hầm.
Tính đến nay, đơn vị đã di rời khoảng 120 trong tổng số 130 mét khối đất đá.
Bị sạt lở trong hầm, hiện vẫn chưa khắc phục xong sự cố sạt lở để thông tàu.
Tại vị trí hầm đường sắt Đèo Cả do đất đá tiếp tục bị sạt lở xuống.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là đường hầm chật, thiếu ánh sáng.
Các công nhân bố trí vị trí thi công phù hợp và đảm bảo an toàn.
Trước nguy cơ có thể sạt lở hầm xảy ra.
Chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh đã huy động hai bộ phận thi công.
Từ hai đầu cửa hầm vào giữa. Do hầm nhỏ, khối lượng thi công lớn.
Nên công tác khắc phục sự cố không được nhanh như dự kiến.
Để hỗ trợ hành khách, ngành đường sắt đã tổ chức phát suất ăn miễn phí.
Cho hàng trăm hành khách, cử nhân viên hỗ trợ hành khách.
Mang vác hành lý lên xe trung chuyển.
Chiều qua trên bến phà Tân Long, tỉnh Tiền Giang.
Những chuyến phà đặc biệt ưu tiên đưa đoàn xe chở nước ngọt dùng trong sinh hoạt.
Nước uống có nhu yếu phẩm tiếp tục được chuyển đến cho những hộ dân.
Có hoàn cảnh khó khăn tại các điểm trên địa bàn huyện Tân Phú Đông.
Và huyện Gò Công Đông.
Đã có khoảng 60 mét khối nước ngọt dùng trong sinh hoạt.
Khoảng 40 chai nước suối, 250 phần quà.
Mỗi phần trị giá 300.000 đồng.
Được chuyển đến ba xã của huyện Tân Phú Đông.
Và cung cấp nước sinh hoạt tại một xã trên địa bàn huyện Gò Công Đông.
Công an tỉnh Tiền Giang cũng lồng ghép các hoạt động tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân ứng phó nắng nóng, hạn hán, thiếu nước.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm bảo vệ môi trường.
Các đoàn thể đã tổ chức hoạt động thiết thực.
Nhằm thu gom vỏ chai nước suối.
Góp phần phòng tránh tình trạng vứt rác thải nhựa ra môi trường.
các đoàn thể đã tổ chức hoạt động thiết thực